Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy đá, đối tượng Phạm Văn Cường, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Đức Thọ, lực lượng phòng chống ma túy hải quan tỉnh này bắt giữ.
Cụ thể, sáng sớm ngày 27 tháng 2 tại quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, các lực lượng phối hợp đã mật phục chặn bắt Phạm Văn Cường.
Khi đối tượng này đang di chuyển trên xe taxi. Qua khám xét phát hiện dưới ghế nơi Cường ngồi có một chiếc ba lô bên trong chứa 11 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cường khai nhận số ma túy này được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới và tập kết tại quốc lộ 8A, đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Cường được thuê nhận và vận chuyển số ma túy này vào tỉnh Quảng Nam để nhận tiền công là 80 triệu đồng.
Còn tại Nghệ An, ba đối tượng cùng nhiều loại ma túy như.
Hồng phiến, ma túy đá, ketamin, thuốc lắc vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đó là Phạm Văn Hoàng, Hồ Trọng Lượng cùng chú tại thị xã Hoàng Mai và Hoàng Đình Tuấn, chú huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ được trong chuyên án là 2.300 viên ma túy dạng hồng phiến và nhiều loại ma túy khác.
Theo cơ quan công an, Hoàng là đầu mối chuyên cung cấp, phân phối, điều hành hoạt động mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ vụ án và xử lý theo các quy định của pháp luật.
Dùng điện bẫy chuột nhưng gây chết người.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngảo, chú huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh này tuyên phạt 4 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do nhà nuôi gà nhưng thường xuyên bị chuột cắn chết.
Nên tối ngày 15 tháng 6 năm hai nghìn.
Ngao đã dùng dây kim loại nối điện để răng bẫy quanh chuồng gà.
Tuy nhiên đến sáng sớm ngày hôm sau, khi ra chuồng gà để kiểm tra.
Nguyễn Văn Ngào phát hiện ông Huỳnh Văn Của, chú cùng địa phương.
Nằm chết trên đường dây điện.
Biết ông Của tử vong là do mắc điện bẫy chuột.
Nên Ngào đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương điều tra.
Nguyễn Văn Nghĩa quê tỉnh Cà Mau.
Nghi phạm trong vụ sát hại người phụ nữ bán nước mía để cướp tài sản.
Đáng chú ý thì không chỉ là vụ việc này.
Nghĩa còn bị tình nghi liên quan đến nhiều vụ cướp tài sản khác.
Trước đó, tối ngày 1 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo.
Chị Trần Thị Thanh Huyền bị sát hại tại nơi trọ.
Đơn vị đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh khám nghiệm hiện trường tử thi.
Phát hiện nạn nhân bị trói hai tay, dái tay bị rách.
Hai vết thương do dao nhọn gây ra trên cơ thể.
Không mặc quần, áo bị sọc sạch.
Qua thu thập lời khai ban đầu của các nhân chứng.
Xác định nạn nhân bị mất hai điện thoại di động và một đôi bông tai.
Sau khi khám nghiệm hiện trường xong.
Chúng tôi đánh giá lại tất cả các mối quan hệ của nạn nhân.
Mối quan hệ rất phức tạp.
Cho nên là công tác rà soát, soát xét đối tượng nghi vấn.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi đã lên danh sách là hàng chục đối tượng nghi vấn.
Từng có mối quan hệ tình ái trước đó.
Và mối quan hệ tình ái hiện tại của nạn nhân.
Chúng tôi đã triệu tập tất cả các đối tượng.
Để rà soát, soát xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 24 tiếng kể từ khi phát hiện vụ án.
Lực lượng công an đã khoanh vùng được đối tượng.
Nguyễn Văn Nghĩa và Phan Văn Trung.
Tuổi, quê tỉnh An Giang.
Sống lang thang ở công viên quảng trường sáng tạo.
Phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Có liên quan đến vụ án.
Nên đã kịp thời khống chế bắt giữ các đối tượng.
Trước cơ quan điều tra.
Nghĩa tỏ ra lì lợm ngang bướng, không chịu khai báo.
Kiên trì đấu tranh nhiều tiếng đồng hồ.
Tượng mới chịu thừa nhận có quan hệ với chị Huyền từ trước và đã thực hiện hành vi sát hại chị này để cướp tài sản.
Theo đó, trưa ngày 1 tháng 3.
Nghĩa chuẩn bị dao, súng K59.
Năm viên đạn, dây dù rồi rủ Trung.
Cùng đi xuống Đồng Nai cướp tài sản.
Đến khoảng 12 h 15 phút cùng ngày.
Nghĩa điều khiển xe mô tô chở Trung.
Đến gần nơi chị Huyền trọ.
Rồi thả Trung vào quán uống cà phê.
Nghĩa đến phòng trọ phát hiện chị Huyền ở một mình.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng đã dùng dao.
Đâm hai nhát và dùng dây dù.
Trói tay nạn nhân, sau đó cướp.
Hai điện thoại di động và một đôi bông tai.
Rồi chở Trung về quận 9 tp hcm.
Bán đôi bông tai này lấy tiền mua đồ nhậu.
Sau đó, Nghĩa tự đốt bộ quần áo.
Đã mặc khi gây án.
Đồng thời vứt con dao xuống hồ phi tang.
Lúc nhậu thì.
Ở trong quán thì ổng kể với em.
Là ổng vừa mua dâm.
Của một bà nào đó và sau đó.
Thì ổng thấy vàng và ổng đã.
Kề dao vô cổ bà đó.
Và bắt bà phải đưa tài sản.
Là vàng với điện thoại cho ổng.
Sau đó thì bà đó.
Bà la lên dạ.
Ổng đã dùng dao.
Để đâm ba bốn nhát.
Vào người của bà đó.
Từ hồ sơ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Nghĩa.
Để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Cướp tài sản.
Phan Văn Trung về hành vi đồng phạm giúp sức nghĩa.
Cướp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra thu hồi được số tài sản.
Đối tượng cướp của nạn nhân và hung khí gây án.
Ngoài vụ án, Phan Văn Trung khai nhận.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Nghĩa còn thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Nghĩa đã tâm sự với Trung là nhiều lần.
Có khoảng hơn 10 lần.
Là Nghĩa đã thực hiện hành vi cướp.
Với thủ đoạn tương tự.
Và nhắm vào những nạn nhân là gái bán dâm.
Và nữ và phụ nữ.
Vào ban đêm ở trên các tuyến đường.
Hiện tại bây giờ cơ quan điều tra công an Đồng Nai.
Đang tiếp tục thông tin.
Cho công an.

để hỗ trợ

Để hỗ trợ rà soát.
Soát xét lại các vụ việc đó đã xảy ra trước đó.
Để phục vụ điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, Công an quận Tây Hồ, Hà Nội.
Cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với nhóm đối tượng lừa đảo hàng trăm triệu đồng.
Dưới hình thức đổi ngoại tệ.
Các đối tượng là.
Hoàng Tiến Dũng, Phan Hà, Trần Minh Hải.
Đều trú tại thành phố Hà Nội.
Vũ Văn Việt chú tỉnh Thái Bình.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tổ chức truy bắt.
Hai đối tượng đang bỏ trốn.
Là Nguyễn Minh Nghĩa, chú tỉnh Bắc Giang.
Và Doãn Tiến Mạnh, chú tại Hà Nội.
Do không có việc làm ổn định, cần tiền tiêu xài.
Nhóm này đã bàn bạc thống nhất.
Đến gặp chủ cửa hàng thu đổi và thanh toán ngoại tệ.
Nhờ chị này chuyển tiền nhân dân tệ.
Vào tài khoản ngân hàng Trung Quốc.
Do các đối tượng chỉ định.
Khi chị này chuyển tiền theo yêu cầu.
Các đối tượng lấy lý do tài khoản ngân hàng Trung Quốc.
Chưa nhận được tiền.
Nên không trả tiền mặt cho bị hại rồi bỏ trốn.
Chiếm đoạt 430 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt.
Thành phố Cần Thơ cho biết đã phối hợp với công an phường Trung Kiên.
Và công an phường Thuận Hưng.
Triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc qua mạng.
Trên địa bàn.
Vào chiều ngày 6 tháng 3.
Qua kiểm tra đột xuất tại quán cà phê không tên.
Của ông Nguyễn Hữu Lộc.
Trú tại quận Thốt Nốt.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ 20 đối tượng.
Đang tụ tập tham gia.
Đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Với nhà cái đặt tại Campuchia.
Đến chiều cùng ngày, 15 đối tượng khác.
Cũng đã bị phát hiện và bắt giữ.
Khi lực lượng công an đột kích quán cà phê không tên.
Do Nguyễn Thanh Bình cùng chú quận Thốt Nốt.
Làm chủ với cùng hành vi.
Đá gà ăn tiền qua mạng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Tổng cộng 36 điện thoại và một máy tính bảng.
Đang theo dõi trực tiếp sau các trận đá gà.
Số tiền thu giữ trên người.
Nhóm đối tượng là hơn 120 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thốt Nốt.
Thành phố Cần Thơ tiếp tục xác minh làm rõ.
Mới đây, ba đối tượng cùng hàng nghìn viên ma túy.
Các loại như hồng phiến, ma túy đá.
ketamin, thuốc lắc.
Vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Ba đối tượng bị tạm giữ về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy gồm Phạm Văn Hoàng.
Sinh năm 1995, Hồ Trọng Lượng.
Sinh năm 1989, cùng trú tại.
Thị xã Hoàng Mai và Hoàng Đình Tuấn sinh năm một nghìn.
Sinh năm 2007.
trú tại huyện Quỳnh Lưu.
Tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án là.
hai ba trăm linh viên ma túy dạng hồng phiến
Và nhiều loại ma túy khác như ma túy dạng đá.
Ketamin, thuốc lắc.
Theo cơ quan công an, Hoàng là đầu mối.
Chuyên cung cấp phân phối điều hành hoạt động mua bán.
tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ vụ án.
Và xử lý theo các quy định của pháp luật.
Còn tại Quảng Nam.
Cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can.
Về các tội danh tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong chuyên án tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức tổ chức.
Ghi bán số đề hàng chục tỷ đồng.
Đồng thời triệt phá một tụ điểm tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2.
Lực lượng công an Quảng Nam và công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp đồng loạt kiểm tra bắt quả tang.
Và triệu tập các đối tượng có liên quan đến.
Hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc gồm.
Bùi Anh Thùy Trâm, Huỳnh Thị Kim Cúc.
Nguyễn Quốc Phong, Võ Văn Tường.
Lê Thị Xuyến, Nguyễn Thị Thúy Hiền.
Và Huỳnh Ngọc Ẩn.
Quá trình điều tra xác định các đối tượng trên.
Bắt đầu tổ chức ghi số đề từ năm 2023.
Đến khi bị bắt với tổng số tiền cá cược.
Trên 18 tỷ đồng.
Đồng thời lực lượng chức năng còn phát hiện.
Đối tượng Thái Quang Công chú tại huyện Thăng Bình.
Tỉnh Quảng Nam.
Ngoài tham gia đường dây đánh bạc trên.
Còn tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã bắt quả tang công.
Và sáu đối tượng khác sử dụng ma túy.
Tại một cơ sở kinh doanh karaoke.
Thu giữ 21 điện thoại.
172 triệu đồng.
Hai xe máy và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị.
Mặc dù các phương tiện truyền thông liên tục.
Đăng tải thông tin.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều khuyến cáo.
Người dân cần phải cảnh giác.
Với các vụ việc giả danh công an để lừa đảo.
Tuy nhiên thì nhiều người vẫn mất cảnh giác.
Và bị sập bẫy lừa đảo.
Lực lượng công an và ngân hàng đã kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn nhiều người dân gửi hàng tỷ đồng.
Cho đối tượng lừa đảo.
Ghi nhận ngay sau đây tại Quảng Ngãi.
Cuối tháng 2 vừa qua.
Bà Trần Thị Lan ở thị xã Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi nhận được một cuộc điện thoại.
Của một người tự xưng là cán bộ công an.
Và thông báo bà có liên quan đến.
Một vụ án ma túy.
Đối tượng đã uy hiếp bà Lan mua số điện thoại mới.
Tạo tài khoản ngân hàng mới.
Và làm theo yêu cầu chuyển hết số tiền.
Vào tài khoản ngân hàng này.
Người phụ nữ trên đã đến ngân hàng Việt Á Đức Phổ.
Để rút trên 1 tỷ đồng.
Gửi vào tài khoản mới thì nhân viên ngân hàng.
Nghi vấn và ngăn chặn kịp thời.
Trong quá trình giao dịch với khách hàng.
Thì cán bộ nhân viên của Ngân hàng Việt Á Đức Phổ.
Đã phát hiện ra.
Và nắm bắt được.
Những cái trường hợp.
Mà khách hàng bị.
Lừa đảo bị khống chế.
Để chúng bắt buộc khách hàng.
Chuyển những cái món tiền lớn.
Công an thị xã Đức Phổ.
Và phòng giao dịch Ngân hàng Việt Á Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi đã ngăn chặn đồng thời.
Và giải thích cho người phụ nữ trên.
Về các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của các đối tượng.
Trước đó, công an thị xã Đức Phổ.
Và Ngân hàng Việt Á Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã kịp thời.
Phát hiện và ngăn chặn nhiều người.
Chuẩn bị chuyển khoản hàng tỷ đồng.
Cho các đối tượng lừa đảo.
Thủ đoạn của những đối tượng này.
Là thường cho nạn nhân biết.
Hiện đang thụ lý vụ án về hình sự.
Hoặc ma túy.
Các đối tượng hăm dọa và yêu cầu nạn nhân.
Tạm thời chuyển ngay tất cả số tiền đang có.
Trong các tài khoản ngân hàng.
Vào một tài khoản khác.
Để cơ quan công an.
Thẩm tra xác minh.
Đồng thời đe dọa nạn nhân.
Nếu không thực hiện sẽ bị bắt giữ xử lý.
Nếu xác định không liên quan.
Sẽ chuyển tiền trả lại. Cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án thì đó là các cơ quan này không bao giờ làm việc riêng, chỉ làm việc qua.
Thoại và nếu có thì cần mời làm việc trực tiếp, và có cơ quan cũng không yêu cầu người dân là phải chuyển tiền đến bất kỳ cái tài khoản nào hết. Nếu mà không có vi phạm gì thì hoặc là có người mà.
Gọi giả danh là cơ quan công an đến.
Thì cứ liên hệ đến cơ quan công an gần nhất.
Để được biết thêm chi tiết.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Tới tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Cần đề cao cảnh giác.
Khi nhận được các cuộc gọi điện thoại.
Từ người lạ tự xưng là cán bộ.
Của các cơ quan nhà nước.
Để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Thì cần phải bình tĩnh.
Nhanh chóng liên hệ với người thân bạn bè.
Để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Sơn Động.
Công an huyện Việt Yên.
Xác minh và làm rõ hai đối tượng có hành vi.
Chuyển cuộc gọi đến số điện thoại đường dây nóng.
Của Bộ Công an sai quy định.
Từ khoảng tháng 11 năm 2022.
Đến tháng 2 năm 2023.
Trường hợp ở địa bàn huyện Sơn Động.
Và huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vay tiền qua một số app trên điện thoại di.
Động do chậm muộn chưa trả.
Nên các đối tượng của các app cho vay tiền này.
Đã sử dụng số điện thoại là.
Sim giác nhắn tin gọi điện đòi nợ.
Ghép ảnh vào các thông báo đòi nợ.
Gửi cho bạn bè người thân của mình.
Thậm chí có trường hợp ở huyện Việt Yên.
Đã trả hết số nợ.
Nhưng các đối tượng vẫn liên tục gọi điện đòi tiền.
Do các đối tượng liên tục gọi điện đòi nợ.
Với tần suất nhiều hơn.
Gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Nên hai trường hợp trên đã tìm kiếm trên mạng.
Và chuyển hướng tất cả các cuộc gọi lạ.
Đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an.
Để không bị làm phiền.
Điều này đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động tiếp nhận.
Xử lý tin báo của người dân.
Đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Hành vi của hai trường hợp trên đã vi phạm quy định.
Thu thập sử dụng thông tin của tổ chức.
Mà không được sự đồng ý theo quy định của pháp luật.
Và mức phạt vi phạm hành chính bị phạt.
Từ 5 tới 10 triệu đồng.
Một nữ đối tượng siêu trộm xe máy.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp cùng công an quận Sơn Trà.
Và công an phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Phối hợp bắt giữ.
Sau khi thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp xe máy.
Tại nhiều quận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng tên là Võ Thùy Thảo Vi.
Trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Tạm trú tại quận Liên Triểu.
Trong các vụ trộm cắp xe máy.
Vi được cơ quan công an xác định là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Từ tháng 2 năm 2023.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Liên tiếp nhận được tin báo của người dân.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm xe máy.
Chủ yếu là loại xe có giá trị cao.
Tập trung lực lượng xác minh.
Truy xét đến chiều ngày 6 tháng 3.
Các trinh sát đã xác định được nghi phạm.
Là Võ Thùy Thảo Vi, 23 tuổi.
Trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Nên tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, Vi thừa nhận.
Thường sống lang thang.
Rủ nhóm bạn đi trộm cắp xe máy.
Để lấy tiền tiêu xài.
Đến thời điểm bị bắt giữ.
Vì đã thực hiện được 8 vụ trộm cắp 9 xe máy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục.
Truy thu số tài sản là tăng vật của vụ án.
Vào sáng ngày 7 tháng 3.
Công an huyện Lạc Dương cho biết.
Qua công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đơn vị đã tìm thấy một du khách bị lạc.
Tại núi Lang Biang.
Thuộc thị trấn Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào lúc
mười chín h bốn mươi năm phút ngày sáu tháng ba
Nhận được tin báo của nhân viên khu du lịch.
Lang Biang, thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương.
Có một du khách nước ngoài đi lạc.
Qua ghi nhận, cơ quan công an đã ghi nhận.
Đoàn tham quan khu du lịch Lang Biang.
Đỉnh Radar gồm 16 thành viên.
Quá trình di chuyển, một thành viên trong đoàn.
Đã tách đoàn và đi lạc.
Người đi lạc là ông Song Moon Su.
Sinh năm 1952, quốc tịch Hàn Quốc.
Ngay sau đó, lực lượng công an phối hợp với đơn vị liên quan.
Tiến hành tìm kiếm du khách theo các lối mòn.
Giờ cùng ngày, du khách đã được đưa về trụ sở công an thị trấn Lạc Dương với tình trạng sức khỏe bình thường. Công an huyện Lạc Dương khuyến nghị các đơn vị tổ chức tham quan.
Du khách không nên tự ý đi vào rừng.
Mà không có sự hướng dẫn của hướng dẫn viên.
Hoặc của cơ quan chức năng.
Để tránh các tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.